Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án bé gái 8 tuổi.
Bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1995 bạo hành đến tử vong tại căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Việc xác định Thái có đồng phạm với Trang hay không qua các chứng cứ.
Việc xét hỏi các bị cáo cho thấy nguyên nhân cái chết của bé gái là phù phổi cấp.
Sốc chấn thương, thời điểm bé gái bị đánh gây ra vết thương dẫn đến tử vong.
Thái không có nhà, không có căn cứ xác định Thái có vai trò đồng phạm tội giết người.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên Thái 8 năm tù về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Tại tòa, Nguyễn Võ Quỳnh Trang tiếp tục khẳng định chấp nhận bản án tử hình của tòa sơ thẩm.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho biết sẽ nghị án kéo dài và tuyên án vào ngày 10 tháng 5 năm 2000.